Thang. Hàn Quốc sẽ công bố thời hạn bầu cử tổng thống trong ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp ra lệnh nổ súng vào cứ điểm Him Lam, mở màn chiến dịch Điện Biên Phủ.
Ngày này đã mãi mãi đi vào lịch sử dân tộc ta như một ngày mở đầu thắng lợi cho thiên sử vàng Điện Biên Phủ.
Ngay sau khi cách mạng tháng 8 thắng lợi.
Thực dân Pháp được sự hỗ trợ của các thế lực đế quốc đã quay trở lại xâm lược nước ta.
Ngày 19 tháng 12 năm 1946, đáp lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến của Hồ Chủ tịch.
Nhân dân Việt Nam đã anh dũng bước vào cuộc kháng chiến trường kỳ, gian khổ, chống kẻ thù xâm lược.
Đến năm 1953, chúng ta đã làm chủ trên các chiến trường, tạo ra sự so sánh lực lượng có lợi cho ta.
Để cứu vãn tình thế, thu đông năm 1953.
Thực dân Pháp và can thiệp Mỹ đã triển khai kế hoạch Nava, tăng cường binh lực và phương tiện.
Bộ Chỉ huy quân viễn chinh Pháp đã cho quân nhảy dù chiếm Điện Biên Phủ.
Xây dựng nơi đây thành căn cứ quân sự kiên cố, tập trung 16.200 quân với 49 cứ điểm.
Tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ là tập đoàn cứ điểm phòng ngự mạnh nhất của Pháp ở Đông Dương lúc bấy giờ.
Như một pháo đài không thể công phá.
Ngày 6 tháng 12 năm 1953, Bộ Chính trị họp và quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Thông qua phương án tác chiến, thành lập Bộ Chỉ huy chiến dịch, Đảng ủy mặt trận do Đại tướng Võ Nguyên Giáp làm tư lệnh.
Kiêm bí thư đảng ủy chiến dịch.
Chính phủ quyết định thành lập Hội đồng cung cấp mặt trận do đồng chí Phạm Văn Đồng làm chủ tịch.
Mọi công việc chuẩn bị cho chiến dịch được tiến hành khẩn trương với khẩu hiệu.
Tất cả cho tiền tuyến, tất cả để chiến thắng.
7 giờ ngày 13 tháng 3 năm 1954, Đại tướng Võ Nguyên Giáp ra lệnh nổ súng vào cứ điểm Him Lam.
Mở màn chiến dịch Điện Biên Phủ.
Từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 3 năm 1954, quân ta đã dũng cảm tiêu diệt gọn cứ điểm Him Lam.
Và đồi Độc Lập, bức hàng cứ điểm Bản Kéo, phá vỡ cửa ngõ phía bắc của tập đoàn cứ điểm.
Diệt và bắt sống trên 2.000 tên địch, phá hủy 25 máy bay, xóa sổ một trung đoàn, uy hiếp sân bay Mường Thanh.
Sau 55 ngày chiến đấu dũng cảm, mưu trí, sáng tạo, quân và dân ta đã đập tan toàn bộ tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Chiến thắng Điện Biên Phủ đã kết thúc thắng lợi của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và can thiệp Mỹ.
Chấm dứt hoàn toàn ách xâm lược của thực dân Pháp trên bán đảo Đông Dương, bảo vệ và phát triển thành quả cách mạng tháng 8.
Giải phóng miền Bắc, tạo cơ sở vững chắc để tiến lên giành thắng lợi trong cuộc kháng chiến chống đế quốc Mỹ.
Giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc.
Ngày 13 tháng 3 năm 1954 đã mãi mãi đi vào lịch sử dân tộc ta như một ngày mở đầu thắng lợi cho thiên sử vàng Điện Biên Phủ.
Đóng chân trên địa bàn có độ cao 1.800 m so với mực nước biển, địa hình phức tạp, điều kiện cơ sở vật chất còn nhiều khó khăn.
Nhưng với phong trào thi đua quyết thắng, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Rào San đã vượt qua khó khăn, xây dựng đơn vị chính quy.
Xanh sạch đẹp, bảo vệ vững chắc chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Phong trào thi đua quyết thắng được quán triệt thực hiện sâu rộng trong toàn thể cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Rào San.
100 cán bộ chiến sĩ nắm vững mục đích, ý nghĩa của đợt thi đua quyết thắng, không ngừng nâng cao ý thức trách nhiệm trong huấn luyện.
Xây dựng đơn vị cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, sẵn sàng chiến đấu bảo vệ Tổ quốc, bảo đảm an ninh biên giới.
Với khẩu hiệu và phương châm hành động đoàn kết, sáng tạo, kỷ luật, quyết thắng, đơn vị cũng đã tổ chức.
Thực hiện tốt các nội dung ở trong phong trào thi đua quyết thắng.
Năm 2016 và đạt được một số kết quả nổi bật, cụ thể là 100% cán bộ chiến sĩ an tâm tư tưởng, chấp hành tốt kỷ luật pháp luật, nhận và hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Anh em chủ động, nhiệt tình, sáng tạo, linh hoạt trong tổ chức thực hiện các nhiệm vụ.
Đơn vị cũng đã tổ chức phối hợp tốt với chính quyền, cấp ủy chính quyền các địa phương trong tổ chức triển khai thực hiện chỉ thị 01 của Thủ tướng Chính phủ.
Về phát động phong trào toàn dân tham gia tự quản an ninh trật tự thôn bản.
Đây là chuyến đi biển thành công nhất mà ngư dân Quảng Trị đánh bắt được trên ngư trường truyền thống.
Với đặc điểm đi theo đàn, loài cá bè quỵt này thỉnh thoảng vẫn xuất hiện ở gần khu vực đảo Cồn Cỏ.
Trước đó, vào tháng 3 năm 2016, tàu cá của ngư dân Võ Lới ở khu phố 2 thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Cũng đã đánh bắt được hơn 10 tấn cá bè quỵt, thu hơn 650 triệu đồng.
Được biết ngay từ những chuyến biển đầu năm, nhiều ngư dân ở Quảng Trị đã đánh bắt chúng lớn cá cơm và cá nục.
Thu về hàng chục tỷ đồng.
Có thể nói, đây là tín hiệu vui cho bà con ngư dân ở Quảng Trị trong việc đánh bắt thủy hải sản của năm 2017 này.
Tin trong nước tiếp theo.
Bắc Cạn tồn tại nhiều bất cập ở các khu tái định cư.
Bộ Y tế khuyến cáo đưa trẻ em đi tiêm vaccine đủ liều, đúng lịch để phòng bệnh.
Từ năm 2009 để thi công quốc lộ 279 đoạn qua thị trấn Chợ Rã, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Hàng trăm hộ dân thuộc diện phải di rời nhà cửa để có đất phục vụ dự án.
Cũng từ lúc đó, khu tái định cư ở khu vực tiểu khu 1 và 2, thị trấn Chợ Rã hình thành để bảo đảm chỗ ở mới cho các hộ dân này.
Tuy nhiên từ đó đến nay, khu tái định cư này còn nhiều bất cập, ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân.
Hôm nay, ông Đồng Minh Nghệ, tiểu khu trưởng tiểu khu 1 lại làm một công việc khá quen thuộc là sửa chữa hệ thống điện của gia đình.
Dù đã chuyển về khu tái định cư sống được nhiều năm, nhưng hiện gia đình ông phải đi mua điện nhờ cách đó gần cây số.
Do đường dây điện kéo về quá xa nên điện rất yếu, nhất là vào giờ cao điểm buổi trưa và buổi tối.
Hiện tại bây giờ có 16 hộ dùng cái điện công tơ tổng. Đấy, cái giá thành nó cao 3.000 đồng. Đấy, mong muốn là cũng như là làm thế nào cấp trên xem xét là giảm cũng như là cái điện cho bà con để bà con đỡ thiệt thòi.
Hàng chục hộ dùng một công tơ mà ông Nghệ nói đến chính là như thế này.
Để có điện sinh hoạt, tất cả các hộ ở đây phải mua điện từ một số cá nhân khác, từ một công tơ tổng ở cách khu tái định cư gần một cây số.
Thế nên, sử dụng một số điện phải trả mất bao nhiêu tiền thì người dân hoàn toàn mập mờ.
Ba họa sĩ có ba phong cách riêng, ba cách nghĩ và ba cách thể hiện trên giấy khác nhau.
Trong đó, họa sĩ Đỗ Đức được biết đến với bút lực thâm hậu ở mảng tranh giấy gió và đề tài dân tộc miền núi.
Họa sĩ Hoàng Định lại có một bút pháp tung tẩy của hội họa ấn tượng biểu hiện.
Ông lưu ý nhiều đến lý thuyết về cảm nhận tín hiệu thị giác, chú ý đến sự xuất hiện phảng phất của thời gian và không gian cùng tình cảm của màu sắc trên những tác phẩm của mình.
Còn với họa sĩ Bùi Việt Dũng, đây là một cơ hội tốt để ông tham gia triển lãm, giới thiệu những thành quả mà ông đã nghiên cứu trong nhiều năm vừa qua.
Ông theo đuổi dòng tranh in và thể loại sáng tác độc bản.
Triển lãm cảm âm theo lý giải của các họa sĩ là sự cảm nhận âm sắc cuộc sống của mỗi người và mỗi người có cách cảm và cách thể hiện khác nhau trên cùng chất liệu giấy.
Từ giấy gió thủ công đến giấy vẽ màu nước các loại trên thị trường hiện nay.
Quý vị và các bạn yêu nghệ thuật có thể tới thưởng tranh tại nhà triển lãm 29 Hàng Bài từ nay đến hết ngày 19 tháng 3.
Thay bằng cờ Thổ Nhĩ Kỳ. Tại thủ đô Ankara, người biểu tình cũng tập trung trước đại sứ quán Hà Lan, hô hào phản đối và ném trứng, trái cây vào bên trong.
Trước đó, tại Rotterdam, cảnh sát đã dùng vòi rồng và thả chó nghiệp vụ để giải tán đoàn biểu tình của cộng đồng Thổ Nhĩ Kỳ trước lãnh sự quán nước này.
Trong một tuyên bố, Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim nhấn mạnh đã truyền đạt tới giới chức Hà Lan rằng sẽ có động thái đáp trả mạnh mẽ.
Quyết định này của phía Hà Lan không phù hợp với thông lệ ngoại giao song.
Phương. Thổ Nhĩ Kỳ kịch liệt phản đối và sẽ có động thái đáp trả mạnh mẽ.
Căng thẳng đã bùng phát trong quan hệ giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Hà Lan khi ngày 11 tháng 3.
Chính phủ Hà Lan đã không cho phép Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Cavusoglu bay đến thành phố Rotterdam.
Nhằm vận động cộng đồng Thổ Nhĩ Kỳ tại đây ủng hộ kế hoạch cải cách hiến pháp theo đề xuất của Tổng thống Recep Tayyip Erdogan.
Tiếp đó chỉ một ngày sau, Bộ trưởng các chính sách xã hội và gia đình Thổ Nhĩ Kỳ cùng gia đình cũng đã được hộ tống trở lại biên giới Đức.
Sau khi đoàn xe của vị quan chức này cố tìm cách đến Rotterdam bằng đường bộ khi chưa có sự đồng ý của phía Hà Lan.
Thủ tướng Hàn Quốc kiêm quyền Tổng thống Hwang Kyo-ahn cho biết sẽ công bố thời hạn bầu cử Tổng thống nước này trong ngày hôm nay.
Chỉ một ngày sau khi có thông tin cựu Tổng thống Park Geun-hye chính thức rời khỏi Nhà Xanh.
Nguồn tin thân cận của Thủ tướng kiêm quyền Tổng thống Hàn Quốc Hwang Kyo-ahn cho biết trong ngày hôm nay, 13 tháng 3.
Ông sẽ công bố thời hạn bầu cử Tổng thống Hàn Quốc.
Theo hiến pháp, Hàn Quốc sẽ phải bầu tổng thống mới trong vòng 60 ngày sau phán quyết của tòa án hiến pháp.
Theo đó, hạn chót để tổ chức cuộc bầu cử này là ngày 9 tháng 5 tới.
Trước đó vào lúc 17 giờ 16 phút chiều qua theo giờ địa phương, Tổng thống Hàn Quốc bị phế truất Park Geun-hye đã rời khỏi Nhà Xanh.
2 ngày sau khi Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc ủng hộ luận tội và phế truất bà Park liên quan đến vụ bê bối tham nhũng cùng với người bạn thân Choi Soon-sil.
Đồng thời, cựu phát ngôn viên Tổng thống Min Kyung Wook cũng đã đọc lời xin lỗi của bà Park Geun-hye trong bản tuyên bố ngắn gọn từ bà.
Kết thúc khoảng 4 năm cầm quyền, bà Park buộc phải quay về nhà riêng của bà ở khu Samseong-dong, phía nam thủ đô Seoul.
Hàng trăm người đã tập trung trước nhà riêng của bà Park Geun-hye và khoảng 1.000 cảnh sát đã được triển khai tại khu vực này để ngăn chặn đụng độ xảy ra.
Quốc vương Ả Rập Xê Út Salman bin Abdulaziz cùng phái đoàn cấp cao vừa bắt đầu chuyến thăm kéo dài 4 ngày tới Nhật Bản.
Đây là chuyến thăm Nhật Bản đầu tiên của một quốc vương Ả Rập Xê Út trong 46 năm qua.
Bộ Ngoại giao Nhật Bản cho biết trong chuyến thăm này, quốc vương Salman sẽ gặp Nhật Hoàng Akihito và Thủ tướng nước chủ nhà Shinzo Abe.
Tại cuộc hội đàm với ông Abe, quốc vương Salman dự kiến tìm kiếm hợp tác với Nhật Bản nhằm tăng cường đầu tư vào lĩnh vực tư nhân tại quốc gia Trung Đông này.
Ả Rập Xê Út, nhà cung cấp dầu thô lớn nhất cho Nhật Bản, đang theo đuổi các nỗ lực cải cách kinh tế xã hội quy mô lớn nhằm giảm sự phụ thuộc vào nguồn thu dầu mỏ trong bối cảnh giá dầu sụt giảm mạnh.
Sáng kiến này cũng bao gồm cả kế hoạch tư nhân hóa một phần tập đoàn dầu mỏ quốc doanh khổng lồ Saudi Aramco.
Trong khi đó.
Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Anh kêu gọi chính phủ nước này cần chuẩn bị phương án dự phòng cho khả năng không đạt được thỏa thuận Brexit.
Lời kêu gọi này được đưa ra trong bối cảnh Anh đang tiến gần hơn tới thời điểm chính thức kích hoạt điều khoản 50 Hiệp ước Lisbon.
Điều kiện bắt buộc để khởi động tiến trình đàm phán giữa Anh và Liên minh châu Âu liên quan đến Brexit.
Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Anh Crispin Blunt cảnh báo sự đổ vỡ của tiến trình đàm phán để Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Hay còn gọi là Brexit, có thể sẽ gây ra những hậu quả tiêu cực, làm tổn hại kinh tế cho cả hai phía.
Theo ông, chính phủ Anh nên có sự chuẩn bị tốt cho khả năng không đạt được thỏa thuận Brexit.
Ông Crispin Blunt đề xuất chính quyền của Thủ tướng Theresa May lên phương án dự phòng cho trường hợp này.
Hồi tháng 2 vừa qua, Hạ viện Anh đã bỏ phiếu ủng hộ Anh rời EU với số phiếu cách biệt là 494 phiếu thuận, 122 phiếu chống.
Tháng 6 năm ngoái, Vương quốc Anh đã tổ chức một cuộc trưng cầu ý dân và quyết định rời khỏi EU.
Thủ tướng Anh Theresa May dự kiến sẽ bắt đầu tiến trình Brexit vào cuối tháng 3 này.
Giới chức Iraq cho biết các lực lượng nước này đã giải phóng hơn 30% diện tích khu vực phía tây thành phố Mosul.
Từ tay nhóm nhà nước Hồi giáo IS tự xưng trong bối cảnh quân đội Iraq tiến sâu hơn vào thành phố này.
Tư lệnh lực lượng đặc nhiệm chống khủng bố của Iraq cho biết các đơn vị này đã giành lại khoảng hơn 1 phần 3 diện tích phía tây Mosul.
Khoảng 17 trong số 40 huyện ở phía Tây đã được giải phóng.
Trong khi đó, các đơn vị đặc nhiệm khác.
Đang tiến công vào khu vực Bab al-Tub ở rìa thành cổ.
Tuy nhóm IS bắt đầu suy yếu, nhưng các sĩ quan quân đội Iraq nhận định đà tiến công tại Mosul gặp nhiều khó khăn.
Khi những tay súng vẫn sử dụng các phương tiện chứa chất nổ, súng bắn tỉa và đánh bom liều chết.
Ngày 19 tháng 2 vừa qua, lực lượng Iraq đã mở chiến dịch giành lại Tây Mosul.
Khu đô thị đông dân nhất vẫn bị IS kiểm soát.
Tám người Iraq vừa được tìm thấy trong một xe tải đông lạnh ở thành phố Teruel, Tây Ban Nha.
Cảnh sát cho biết chiếc xe đang trên đường đưa người tị nạn bất hợp pháp tới Anh.
Cảnh sát nước Tây Ban Nha cho biết có 4 trẻ em trên chiếc xe tải đông lạnh khi họ tiến hành kiểm tra vào ngày 10 tháng 3 vừa qua.
Chiếc xe tải đông lạnh này chở hai gia đình tị nạn người Iraq, em bé nhỏ nhất mới 2 tuổi, lớn nhất 10 tuổi.
Tất cả 8 người khi được tìm thấy đều khỏe mạnh và hiện đang được một tổ chức phi chính phủ chăm sóc.
Theo thông tin từ cảnh sát, chiếc xe tải này đang trên đường tới thành phố Zaragoza, Tây Ban Nha.
Tuy nhiên, đích đến cuối cùng là nước Anh.
Tài xế 37 tuổi người Romania đã bị bắt giữ và sẽ bị buộc tội buôn người. Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của truyền hình.